Tại tỉnh Quảng Trị, vụ sản xuất hè thu đang đứng trước nhiều khó khăn khi nắng nóng kéo dài.
Hiện tại địa phương đang nỗ lực triển khai nhiều giải pháp chống hạn.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại cho sản xuất nông nghiệp.
Vụ hè thu năm 2020, tỉnh Quảng Trị gieo cấy hơn 25.000 hecta lúa.
Trong đó gần 4.300 hectare có nguy cơ thiếu nước.
Mực nước tại các hồ đập hiện ở mức từ 50 đến 60% dung tích thiết kế.
Trước tình hình này, các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã thực hiện phương án tích trữ nước.
Đồng thời chuyển hướng cây trồng để hạn chế thiệt hại do hạn hán.
Tỉnh Quảng Trị đã có kế hoạch chuyển đổi gần 700 hectare lúa thiếu nước.
Sang các hình thức sản xuất và cây trồng khác.

Tỉnh Quảng Trị đang tiếp tục tăng cường công tác quản lý nước tưới, bảo đảm tiết kiệm và hiệu quả. Đồng thời, chính quyền các địa phương và người dân cũng cần nghiêm túc thực hiện đúng lịch thời vụ.
Lịch cấp nước của các đơn vị, không tổ chức sản xuất ở những vùng thiếu nước gây lãng phí.
Và ảnh hưởng đến hiệu quả kinh tế của chính người dân.